Thực hiện chuyển dịch cơ cấu kinh tế nông nghiệp theo hướng sản xuất hàng hóa cho giá trị kinh tế cao.
Những năm gần đây, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh đã khuyến khích nông dân mở rộng diện tích cây khoai tây.
Và ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật trong sản xuất, góp phần nâng cao năng suất chất lượng nông sản.
Tuy vậy, tồn tại một thực tế, dù khoai tây Quế Võ đã có đầu ra tương đối ổn định thông qua các đầu mối thu gom trong và ngoài địa bàn.
Nhưng giá cả lại khá bấp bênh.
Nguyên nhân vì một số giống khoai tây đã thoái hóa, diện tích trồng chưa tập trung nên khó cải tiến khoa học kỹ thuật đồng bộ.
Giúp cho bà con nông dân Quế Võ có thể phát triển được tốt được cây khoai tây thì trong những năm qua thì phòng nông nghiệp của chúng tôi cũng đã tham mưu tích cực với huyện ủy, hội đồng nhân dân, ủy ban nhân dân huyện để làm tốt cái việc mà thứ nhất là lựa chọn một cái giống, những cái giống khoai tây có cái năng suất và chất lượng tốt để đưa vào trong sản xuất.
Và cái thứ hai là liên tục là tổ chức các cái cuộc tập huấn khoa học kỹ thuật để bà con nắm bắt được các cái tiến bộ kỹ thuật mới nhất trong sản xuất khoai tây.
Để đưa khoai tây thành cây trồng chủ lực trong sản xuất.
Hàng hóa nông sản, huyện Quế Võ tích cực triển khai đề án tích tụ ruộng đất để mở rộng diện tích sản xuất khoai tây, góp phần cơ giới hóa cao nhất và ứng dụng khoa học công nghệ với quy mô lớn.
Đồng thời huyện đã mạnh dạn nhập khẩu các giống khoai tây từ Đức, phối hợp với Viện Công nghệ Sinh học Trung ương.
Nghiên cứu sản xuất các giống khoai tây bằng công nghệ nuôi cấy mô mầm đỉnh, đảm bảo chất lượng và phù hợp với điều kiện đồng đất của địa phương.
Đến nay các giống chất lượng cao như Maraben, Solara, KT2 sạch bệnh, Atlantic đáp ứng được nhu cầu của người dân.
Mở rộng cái diện tích khoai tây thì ban đầu thì chúng tôi rất là khó khăn, bởi vì là trước đây thì Quế Võ thì gốm vốn là sản xuất thì có nhiều giống khoai tây khác nhau, thế thì và nhiều giống thì nó đã bị thoái hóa, giảm rất là nhiều về cái năng suất cũng như về chất lượng. Và để mà dần dần mà từng bước mà đem lại cái năng suất cũng như chất lượng của khoai tây thì chúng tôi cũng đã chuyển đổi cái cơ cấu giống của khoai tây.
Để khuyến khích các hộ gia đình mở rộng diện tích và chuyển đổi giống khoai có chất lượng tốt hơn, huyện Quế Võ đã thực hiện nhiều chính sách hỗ trợ cụ thể về kỹ thuật trồng, chăm sóc khoai tây.
Nhất là nhân rộng các mô hình tự sản xuất khoai tây giống, bảo quản trong kho lạnh.
Nhằm cung cấp nguồn giống ổn định cho các hộ trong huyện và các vùng lân cận.
Được thứ nhất trên tỉnh này, huyện này và các xã, người ta kết hợp với các cái đầu mối nân, đấy, các nhà máy rồi phân nân này, giống mái nhà nước cấp, cho nên bà con là gặp thuận lợi đều tốt. Đến nay, diện tích khoai tây Quế Võ đã phát triển lên hơn 1.600 ha.
Cho năng suất từ 20 đến 22 tấn mỗi hectare, đạt giá trị 170 triệu đồng trên một hectare, cao gấp từ 3 đến 4 lần so với trồng lúa.
Huyện cũng đã tiến hành xác lập quyền sở hữu trí tuệ nhãn hiệu tập thể cho sản phẩm khoai tây mang thương hiệu Quế Võ và đã được thông qua.
Logo, nhãn hiệu và chỉ dẫn địa lý sẽ là tiền đề để khoai tây Quế Võ phát triển bền vững.
Quế Võ vừa rồi là cũng làm cái thương hiệu khoai tây thì chúng tôi cũng ở trong cái ban đấy. Đấy.
Nói chung là để.
Làm cho thuận lợi cho bà con với các đầu mối ở các nơi họ về.
Thứ nhất là cái củ khoai của Quế Võ này hơn các nơi khác, chất lượng sạch.
Thứ hai là mẫu mã đẹp.
Chúng tôi tập trung đến các giải pháp.
Cái thứ nhất là sẽ xây dựng một cái hệ thống sản xuất giống khoai tây sạch bệnh, ứng dụng công nghệ sinh học.
Ở đây cụ thể là sẽ ứng dụng công nghệ khí canh, xây dựng một cái khu sơ chế, phân loại và bảo quản khoai tây thương phẩm.
Để làm thế nào mà.
Trong cái lúc mà thu hoạch tập trung thì cái sản lượng khoai tây sẽ không bị dồn ứ và sẽ tránh ép giá của tư thương.
Mục tiêu Quế Võ đặt ra là phấn đấu đến năm 2020 sẽ có trên 1.000 hecta khoai tây được chứng nhận đạt tiêu chuẩn an toàn.
Để từ đó hình thành các vùng thương phẩm sạch, góp phần về phát triển nền nông nghiệp xanh sạch.
Theo đúng nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện lần thứ 18 đã đề ra.